Xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí. Bên cạnh đó là tình trạng đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ diễn biến phức tạp, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như vũ khí quân dụng.
Nhưng theo quy định của luật hiện hành thì súng tự chế, vũ khí thô sơ không thuộc danh mục vũ khí quân dụng.
Vì vậy, cần thiết phải bổ sung quy định súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Khi đối tượng sử dụng vũ khí thô sơ với mục đích xâm phạm tính mạng sức khỏe con người trái pháp luật thì được xác định là vũ khí quân dụng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình với quy định này trong dự thảo luật.
Vũ khí thô sơ cộng với một cái hành vi của con người sử dụng vũ khí này để xâm phạm tính mạng sức khỏe trái pháp luật của người khác thì nó biến thành vũ khí quân dụng.
Với cái mục đích mà chúng ta đưa ra đó là mang tính răn đe cao.
Những người mà đang sở hữu những vũ khí thô sơ này phải biết kiềm chế trong vấn đề sử dụng hành vi của mình. Tôi rất đồng tình vấn đề này.
Ngoài cái dao thì tôi đề nghị chỗ cơ quan soạn thảo các đồng chí nghiên cứu thêm các công cụ hỗ trợ khác có tính sát thương cao.
Ví dụ như các công cụ hỗ trợ khác mà trước đây là dân quân du kích mình dùng làm vũ khí thô sơ để đánh địch đó.
Như chông này, mình này.

Khi mà người ta sử dụng cái đấy để làm nhiệm vụ thì nó là vũ khí quân dụng.
Nhưng mà khi dùng cái đó để uy hiếp đến tính mạng của con người thì nó trở thành cái vũ khí và công cụ hỗ trợ để vi phạm pháp luật.
Nên cái phân định này nó cũng rất tương đối thôi.
Trong cái quá trình chúng tôi chứng minh của các cái vụ việc mà khẳng định là cái người đó chuẩn bị cái con dao.
Cái công cụ đó đi để gây án thì lúc đấy được chuyển dịch sang là vũ khí.
Bởi vì cái câu chuyện này là chúng ta phải đảm bảo cái nhận thức của những người sử dụng cho đúng đắn mới ở cái hoạt động bình thường của xã hội.
Với cái hoạt động ấy trái với các cái quy định của luật pháp xã hội, gây đến những cái nguy hiểm và gây đến cái tước đoạt sinh mạng của con người.
Liên quan đến vấn đề này, báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho biết.
Thực tế, lực lượng vũ trang và một số lực lượng thi hành công vụ đang trang bị nhiều loại vũ khí.
Trong đó có vũ khí thô sơ, dao găm, lưỡi lê.
Khi các đối tượng có hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng các loại vũ khí này trái quy định.
Thì phải xem xét xử lý nghiêm khắc như trường hợp sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Do đó, dự thảo luật bổ sung quy định các loại vũ khí thô sơ là vũ khí quân dụng là phù hợp.
Nhằm phòng ngừa tội phạm xâm phạm tính mạng, tài sản của con người và người thi hành công vụ.
Dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi gồm 8 chương, 74 điều.
Nội dung dự án luật đề xuất cắt giảm nhiều thủ tục nhằm đảm bảo quản lý chặt chẽ.
Vừa đơn giản hóa thủ tục hành chính, đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ bảy.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiến hành phiên họp thẩm tra dự án luật phòng không nhân dân.
Chiều nay phát biểu tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi lực lượng công an.
Đã quyết tâm quyết liệt chống tham nhũng tiêu cực và yêu cầu Bộ Công an quyết tâm quyết liệt hơn nữa theo tinh thần thượng tôn.
Pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tại họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã cung cấp một số thông tin mới.
Liên quan đến tiến độ điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương.
Ngày 30 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Về tội là lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn thì Bộ Công an đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Thực hiện thủ tục tố tụng theo đúng quy định.
Và cũng xin thông tin thêm với các phóng viên là khi mà lãnh đạo ban chuyên án ấy, báo cáo đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về một số vụ án do Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng Trung ương chỉ đạo.
Thì đồng chí Tổng Bí thư đã có lời khen ngợi với lực lượng công an.
Là đã quyết tâm quyết liệt trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và yêu cầu Bộ Công an tiếp tục quyết tâm quyết liệt hơn nữa theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ và mọi người đều bình đẳng trước pháp luật.
Thông tin thêm về vụ án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 23 bị can, tăng 6 bị can so với kỳ họp tháng trước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đối với vụ án Tập đoàn Thuận An, đến nay Bộ Công an đã khởi tố tạm giam 8 bị can.
Và bị can mới nhất là ông Dương Văn Thái, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Bị khởi tố ngày 1 tháng 5 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Thì đối với cái vụ án này thì cái tài liệu điều tra thì cho thấy là trong giai đoạn từ
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Điện Biên, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương.
kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong ba năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Đã chủ trì buổi làm việc với các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an tỉnh Điện Biên.
Về công tác tham gia bảo đảm an ninh trật tự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Thời gian qua, các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an tỉnh Điện Biên đã hoàn thành công tác kiểm tra khảo sát.
Xây dựng và triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự lễ kỷ niệm.
Trong đó, Bộ Công an thành lập hai tiểu ban và ban hành các kế hoạch phân công chỉ đạo nhiệm vụ cụ thể.
Đối với từng công an các đơn vị địa phương, chủ động nắm tình hình, phòng ngừa đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm, tiếp nhận, phân bố trang bị, phương tiện do bộ cấp cho các lực lượng.
Để thực hiện bảo đảm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ triển khai các phương án.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Điện Biên và phụ cận cơ bản được đảm bảo.
Đối với công tác tham gia, tất cả các khối lực lượng công an nhân dân với trên 1.200 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia diễu binh diễu hành và đoàn nghệ thuật chống hội của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã hoàn thành các giai đoạn huấn luyện, hợp luyện, sơ duyệt, đồng thời đang tích cực chuẩn bị cho buổi tổng duyệt và lễ kỷ niệm.
Ghi nhận đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an tỉnh Điện Biên trong thời gian qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đây là thời gian cao điểm, chỉ còn 3 ngày từ nay đến ngày diễn ra lễ kỷ niệm chính thức.
Với rất nhiều hoạt động tập trung, vì vậy công an các đơn vị địa phương phải tăng cường công tác phối hợp.
Bảo đảm khớp nối, thống nhất, chặt chẽ, tập trung lực lượng phương tiện, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn chuỗi sự kiện tại Điện Biên.
Thứ trưởng đề nghị các đơn vị và Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục tổ chức thực hiện nghiêm túc chế độ thông tin báo cáo.
Thông tin chỉ huy tình hình liên quan công tác đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời phát hiện, tham mưu giải quyết triệt để.
Nhanh chóng các vấn đề phát sinh theo thẩm quyền với quan điểm đúng, trúng, chính xác, đảm bảo yêu cầu lãnh đạo bộ đề ra.
Chủ động nắm chắc tình hình, không để xảy ra bất kỳ tình huống đột xuất bất ngờ.
Thứ trưởng cũng yêu cầu phải làm tốt công tác quản lý, siết chặt kỷ luật kỷ cương, nề nếp tác phong.
Tiếp tục công tác huấn luyện, tập luyện, phục vụ tổng duyệt và lễ chính thức theo kế hoạch đã đề ra.
Đồng thời chú trọng công tác động viên chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Chuẩn bị chú đáo cho buổi tổng kết công tác tổ chức lực lượng công an nhân dân.
Tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được chính thức diễn ra vào ngày 7 tháng 5.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Trọng tâm là lễ diễu binh diễu hành với sự tham gia của hơn 12.000 người.
Trong đó có sự tham gia của hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Các mặt công tác chuẩn bị cho ngày lễ lớn hiện đang được gấp rút hoàn thiện.
Và các lực lượng tham gia cũng đang nỗ lực luyện tập với tinh thần trách nhiệm và niềm vinh dự tự hào cao nhất.
Thao trường huấn luyện tại Trung đoàn Cảnh sát Tây Bắc.
Không khí luyện tập diễn ra khẩn trương liên tục với cường độ cao.
Đây là các khối diễu binh diễu hành của lực lượng công an nhân dân.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Từng động tác, tay, chân khi di chuyển hay ánh mắt, khuôn mặt của từng cán bộ chiến sĩ.
Cũng được chỉ dẫn một cách cụ thể nhằm khắc phục những điểm còn thiếu sót.
Từ kết quả thực tế của buổi sơ duyệt vào ngày 3 tháng 5. Chúng tôi đã chuẩn bị rất kỹ bằng những chương trình kế hoạch rất là cụ thể. Chúng tôi đã huấn luyện các khối diễu binh của Bộ Công an qua 3 giai đoạn. Và giai đoạn 2, giai đoạn 3 là tăng độ cái cường lực và cái thể lực cho các khối, các cá nhân. Đối với các khối của Bộ Công an.
Chúng tôi đã tổ chức sơ duyệt theo đúng kịch bản của Bộ Quốc phòng đã đề ra.
Và qua tổ chức thực hiện thì các khối của Bộ Công an đều đảm bảo cái mục đích yêu cầu đề ra.
Và qua buổi sơ duyệt này thì chúng tôi cũng có một số những cái nội dung cần phải rút kinh nghiệm.
Để đảm bảo cho cái buổi tổng duyệt và buổi chính thức.
Các khối của Bộ Công an sẽ đảm bảo về thể lực, về trang phục trang bị, về tinh thần.
Góp vào thành công chung của đại lễ 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại lễ kỷ niệm lần này, lực lượng của Bộ Công an gồm 2 khối đứng và 9 khối diễu binh diễu hành.
Theo chương trình, các khối sau đi qua lễ đài sẽ tiếp tục di chuyển qua các tuyến đường.
Tại thành phố Điện Biên Phủ để nhân dân cùng theo dõi.
Với mong muốn để lại những hình ảnh ấn tượng trong lòng nhân dân về hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Công tác diễu binh diễu hành đang được đặt ra với yêu cầu cao nhất.
Quãng đường di chuyển diễu hành đường phố với quãng đường trên 4 cây số.
Các khối của lực lượng Công an Nhân dân đã đáp ứng được.
Về đến có quá trình diễu binh diễu hành thì được đồng bào nhân dân rất là ủng hộ.
Rồi là cổ vũ động viên.
Và kết thúc quãng đường diễu hành thì toàn bộ lực lượng công an nhân dân đều đảm bảo sức khỏe 100%.
Và đảm bảo an toàn về người, vũ khí và trang bị.
Đây là một cái quá trình huấn luyện rèn luyện cực kỳ quyết liệt của cán bộ chiến sĩ trong hơn 4 tháng vừa qua.
Càng gần đến ngày tổng duyệt và.
Chính thức, mỗi cán bộ chiến sĩ lại càng nỗ lực phát huy cao nhất tinh thần trách nhiệm.
Trong huấn luyện và chấp hành kỷ luật thao trường.
Thời tiết dù có nắng nóng gay gắt, song ai cũng tập trung cao độ, tích cực luyện tập.
Thuần thục các kỹ thuật cá nhân với bước chân đều nhất, đẹp nhất, thuần thục nhất.
Trong quá trình tập luyện của chúng tôi thì khó khăn là cực khổ.
Gian lao khó khăn là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng lấy đó làm động lực thì chúng tôi lại càng vươn lên nỗ lực cố gắng. Ngay.
Trong quá trình hành quân lên Điện Biên, tụi tôi đã cảm thấy và nhận thức được tình cảm của đồng bào.
Người dân dành cho chúng tôi, cán bộ chiến sĩ tham gia diễu binh diễu hành.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lúc mà qua khán đài cảm giác em mắt em rưng rưng ạ.
Mọi người là cổ vũ rất là nhiệt tình ạ.
Sau một buổi hợp luyện thì các thầy cô rút kinh nghiệm và động viên bọn em để bọn.
Và với sự cổ vũ nhiệt tình của nhân dân tỉnh Điện Biên.
Và nhân dân.
Cả nước thì bọn tiếp thêm động lực và sức mạnh.
Để bọn em cố gắng hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Trải qua những thời gian 3 tháng thì bọn em cảm thấy.
Sự nỗ lực cũng được đền đáp.
Sắp tới ngày tổng duyệt và chính thức thì bọn em cũng nỗ lực.
Để gọi là hoàn thành tốt, để cống hiến cho các người dân Điện Biên và cả nước.
Để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Chỉ còn một ngày hợp luyện để chuẩn bị cho lễ tổng duyệt.
Sẽ diễn ra vào ngày 5 tháng 5.
Hiện Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã và đang dành sự chuẩn bị tốt nhất.
Về các điều kiện như trang phục, phương tiện cho khối diễu binh, diễu hành.
Sự động viên khích lệ về tinh thần là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhau làm nên ngày lễ trọng đại được diễn ra trọn vẹn niềm vui.
Thưa quý vị, với 6 cán bộ công an xã đảm nhận nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Tại địa bàn xã biên giới biển, nhưng những năm qua, công an xã Vĩnh Thái.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã hoàn thành tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội tại địa bàn, đóng góp một phần sức lực.
Và thành công chung của địa bàn cơ sở trong xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Các cán bộ công an xã luôn nhận được sự tin yêu, giúp đỡ và gắn bó của quần chúng nhân dân.
Và đây cũng là động lực để lực lượng công an nỗ lực hơn nữa.
Hoàn thành tốt hơn nữa các mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra.
Chỉ còn một ít thời gian nữa là đến kỳ nghỉ hè.
Để chuẩn bị cho kỳ nghỉ hè của học sinh tại địa bàn xã đảm bảo an toàn, lành mạnh.
Lực lượng công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã tới từng trường.
Làm việc với ban giám hiệu để tuyên truyền nhắc nhở học sinh về một số biện pháp an toàn.
Phòng tránh đuối nước, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó tiếp tục triển khai mô hình móc khóa an ninh.
Công an xã Vĩnh Thái đã trao thêm những móc khóa cho các học sinh.
Trên những móc khóa này có ghi số điện thoại của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, trưởng công an xã và trực ban công an xã Vĩnh Thái. Đây là xã biển có chiều dài là 15,4 km đường biển. Người dân là chủ yếu là làm nghề đánh bắt thủy hải sản gần bờ. Vì vậy thì cái điện thoại smart.

Tài liệu, những cái vụ việc cũng như những cái thắc mắc về thủ tục hành chính.
Rồi là các cái việc đời đời thường hàng ngày thì lúc đầu chúng tôi là phát với các cái hộ gia đình.
Sau chúng tôi bắt đầu tập trung vào đối tượng là học sinh.
Mục đích là các em là biết được cái mô hình của công an.
Giúp cho các em có động lực trong công tác và chấp hành tốt các cái luật.
Như luật an toàn giao thông, bạo lực học đường.
Về cái mô hình móc khóa an ninh thì trong quá trình thực hiện.

Đây là một cái mô hình hết sức là quan trọng đối với nhà trường.
Để rồi triển khai đến học sinh, phụ huynh trong việc các bảo đảm an ninh trật tự của nhà trường.
Khi có sự việc hoặc là sự việc xảy ra.
Thì nhà trường cũng như phụ huynh học sinh để nhanh chóng phối hợp với công an xã.
Bên cạnh việc chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các chủ trương.
Chính sách, mô hình trong đảm bảo an ninh trật tự.
Công an xã Vĩnh Thái cũng thường xuyên tới các hộ dân.
Tiếp xúc để tuyên truyền các chủ trương chính sách pháp luật.
Lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến đóng góp của quần chúng nhân dân.
Cái mà lừa đảo qua mạng á, nó giờ chị em là cứ nhắn tin mấy cái.
Không biết rồi là thao tác các cái trên các cái hệ thống máy móc smartphone đó. Đó nên.
Cũng có thông tin, có dư luận thôi.
Ở ngoài địa bàn mình là có cái chi đó là cũng mất số tiền cũng lớn hơn đó.
Ba các chị em phụ nữ.
Quản lý về con cái là đầu tiên là về nghỉ hè là trong ngày chơi giỡn.
Đi xe đi cộ, đặc biệt là tắm biển để phòng tránh công tác đuối nước.
Trong những năm gần đây, những hoạt động tiếp xúc với người dân tại địa bàn cơ sở.
Đã trở thành một công việc được công an xã Vĩnh Thái triển khai đồng bộ đến tất cả các thôn.
Thậm chí đến từng hộ dân trên địa bàn.
Các đồng chí cảnh sát khu vực khi về địa bàn thì được là các đồng chí bí thư trưởng thôn.
Ban điều hành thôn đánh giá rất là cao.
Trong công tác gần dân, thời gian về địa bàn cũng nhiều.
Nắm tốt các tâm tư nguyện vọng của bà con.
Mà qua đó thì có những cái tồn tại hạn chế.
Khi bà con nhắc hoặc góp ý với lực lượng cảnh sát khu vực.
Thì ban chỉ huy công an xã cũng thường xuyên là trau dồi trong các cái cuộc giao ban đầu tuần, đầu tháng.
Để anh em đưa cái hình ảnh lực lượng công an nhân dân gần với dân.
Tin yêu và xứng đáng với câu là khi dân cần, khi dân khó là có công an.
Xe cộ của chị đây bỏ cả ngày cả đêm đó, khóa.
Để đó, nhưng mà hình như nhà ai cũng rửa, cũng không bao giờ là mất cả.
Nói chung là nhìn thấy là cái mà ai họ đến đây họ cũng phải cảm nhận như rứa.
Là cái tình hình mà an ninh trật tự là ở nơi xã đây là rất là tốt.
Chị cảm nhận rằng là cái từ ngày mà công an chính quy về làm việc tại xã.
Thì thấy là hiệu quả rất là tốt, thực tế là như vậy.
Những buổi tuần tra như thế này đã trở nên quen thuộc với mỗi người dân nơi đây.
Mỗi ngày đều có các tổ tuần tra được tổ chức theo tuyến, từ dọc tuyến ven biển.
Đến những tuyến đường trong xã, không quản thời tiết, bất kể ngày đêm.
Nhắc nhở các hộ dân về một số quy định trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống cháy nổ trong thời tiết nắng nóng, các quy định về đảm bảo an toàn với du khách.
Công an xã thường xuyên nhắc nhở mà, cứ thỉnh thoảng 1-2 tuần thì cũng có tới.
Và nhiều lúc không tới thì cũng gọi điện.
Sau này là có như là có công an chính quy về rồi thì càng an toàn, nhưng mà từ hồi vào bãi tắm cho đến bây giờ.
Thì nói về cái trộm cắp thì tuyệt đối là chưa có.
Công an chính quy về thì càng là lo cho bà con rất hỗ trợ cho thêm ở trong ban quản lý bãi tắm là áo phao để cứu hộ cứu nạn trên biển.
Từ khi có lực lượng công an chính quy về công tác trên địa bàn thì cái việc tham mưu cho xã về công tác đảm bảo an ninh trật tự gặp rất nhiều thuận lợi.
Thứ nhất là đã chủ động tham mưu cho xã về thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm của chuyên ngành như làm sạch dữ liệu căn cước khu dân cư, cấp thẻ định danh điện tử và thực hiện các mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Xã Vĩnh Thái là một xã bãi ngang, đặc biệt trọng điểm về quốc phòng.
Chính vì vậy tình hình an ninh trật tự thì cũng còn có những cái vấn đề diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, trong những năm qua thì xã Vĩnh Thái là một trong những xã luôn giữ vững cái tình hình an ninh trật tự.
Từ tinh thần chủ động trong công tác đảm bảo an ninh trật tự đến việc gần dân, sát dân, dựa vào nhân dân, được nhân dân tin cậy, ủng hộ.
Công an xã Vĩnh Thái đã hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn, để lại những ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đó là những quả ngọt.
Kết tinh từ những nỗ lực không ngừng nghỉ của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nơi đây.
Chính vì cái sự tin tưởng yêu quý của bà con nhân dân trên địa bàn, đó là động lực cho lực lượng công an xã quyết tâm cao để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đảm bảo được tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.